Theo thông tin từ Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, vào khoảng 20 giờ 42 phút giờ GMT ngày 21 tháng 10.
Tức 3 giờ 42 phút giờ Hà Nội ngày 22 tháng 10, một trận động đất có độ lớn 2,3 độ Richter xảy ra tại tọa độ 18,292 vĩ độ Bắc.
độ kinh đông, độ sâu chấn tiêu khoảng 8 km.
Động đất xảy ra ngoài khơi khu vực biển Hà Tĩnh, cách bờ biển huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 5 km.
Trận động đất 2,3 độ Richter nằm ở sâu dưới đáy biển thuộc vùng biển Hà Tĩnh và khẳng định vụ động đất xảy ra ngoài biển này không thể gây sóng thần.
Vì có cường độ nhỏ lại nằm ở độ sâu khoảng 8 km.
Ông Nguyễn Đình Hậu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Kỳ Phú, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh xác nhận, hiện tượng xảy ra giống như trận động đất ngày 18 tháng 10.
Có tiếng nổ kèm theo rung lắc xuất phát từ ngoài biển rội vào đất liền.
Nhiều người dân lo lắng có thể có động đất lớn hoặc sóng thần nên đã ra khỏi nhà để đề phòng bất trắc.
Hiện tại, Trung tâm Báo tin Động đất và Cảnh báo Sóng thần, Viện Vật lý Địa cầu vẫn đang tiếp tục theo dõi trận động đất này.